Thưa quý vị, vụ đánh bom đẫm máu ở thủ đô Bangkok, Thái Lan lại vừa xuất hiện thêm một tình tiết mới.
Một tài xế xe tuk tuk là người đã chở nghi phạm gây ra vụ đánh bom tại ngôi đền Erawan cho biết hắn là một người ngoại quốc, nói ngôn ngữ không phải là tiếng Anh.
Người tài xế 47 tuổi cho biết anh đang ngồi trên chiếc xe tuk tuk của mình tại khu vực giữa đền Erawan và ga tàu điện Ratchadamri thì bất ngờ nghe một tiếng nổ lớn.
Khoảng 3 đến 5 phút sau, một người đàn ông ngoại quốc bước lên xe và đưa anh một tấm giấy có vẽ bản đồ và chữ công viên Lumpini viết bằng tiếng Anh.
Trên đường gã này trò chuyện qua điện thoại di động bằng một thứ ngôn ngữ không phải tiếng Anh.
Tài xế xe tuk tuk không rõ liệu nghi phạm là người gọi điện thoại hay nhận cuộc gọi từ người khác.
Theo tài xế này, nghi phạm là một người đàn ông ngoại quốc với chiếc cằm dài, sống mũi cao, làn da trắng và chiều cao dưới 1m70.
Trong khi đó, một người tài xế xe tuk tuk khác cho biết đã nhận chở nghi phạm mặc áo vàng tới ngôi đền Erawan.
Trả lời cảnh sát, người tài xế nói đã đón nghi phạm tại trước cửa ga Hua Lam Phong.
Được biết, nghi phạm đã đưa cho tài xế một tấm bản đồ và yêu cầu chở tới khách sạn Grand Hyatt Erawan Bangkok, nằm ngay cạnh ngôi đền Erawan cổ kính.